Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Và vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý, sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh, Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm, cùng bị khởi tố với bà Hạnh còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra bổ sung vụ án lừa đảo, lạm dụng chức vụ, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ xảy ra tại tp hcm và các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty Thủ Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát và lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Long Kim Thanh, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra và làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó lực lượng công an bắt quả tang Thanh mang 7 kg pháo nổ mang bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại địa bàn khu phố 7, phường Thống Nhất. Qua đấu tranh, đối tượng Thanh khai nhận mua số pháo trên về bán kiếm lời.
Trên đường đi giao thì bị bắt. Hiện công an tp Biên Hòa đang điều tra mở rộng và xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sự dễ dãi trong cầm cố và thế chấp tài sản, một số đối tượng đã dùng giấy tờ giả rồi mang thế chấp.
Tại các tiệm cầm đồ để chiếm đoạt tài sản. Thủ đoạn này đã bị công an Nghệ An lật tẩy.
Lê Xuân Thế, 27 tuổi, trú tại xã Tăng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, vừa bị công an huyện Yên Thành.
Bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ tháng 7 năm 2022 đến khi bị bắt, Thế đã 4 lần lên mạng xã hội.
Đặt làm giả sổ đỏ và giấy đăng ký xe ô tô.
Rồi thế chấp tại các tiệm cầm đồ để chiếm đoạt hơn 1,1 tỷ đồng. Lê Xuân Thế đã có 3 tiền án về các tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Nhằm tạo sự tin tưởng từ bị hại, quá trình cầm cố các loại giấy tờ, Thế luôn khẳng định những tài sản mình thế chấp.
Là chính chủ và sẵn sàng chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật.
Đầu tiên là nó điện lên, 10 ngày nó điện lên thì thế là tôi bảo thì cô chính chủ, ông bảo có chính chủ.
Thế là tôi thấy lên tôi kiểm tra đầy đủ giấy tờ Lê Xuân Thế, xóm 3 Tăng Thành.
Thì tôi thấy thế thì từ trước giờ tôi làm mười mấy năm chưa gặp cái trường hợp lừa đảo này cả.
Thì tôi kiểm tra đầy đủ thì tôi cấm.
Thế với em là bạn bè quen biết thì tin tưởng cho thể vay lần đầu, sau là lần hai thể vay lần nữa là hứa là.
Nếu mà không trả được là sẽ chịu trách nhiệm hoàn toàn trước pháp luật.
Theo cơ quan điều tra, một trong những nguyên nhân mà các đối tượng phạm tội dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là do nhiều tiệm cầm đồ khá dễ.
Họ không kiểm tra, xác minh kỹ giấy tờ, tài sản thế chấp của khách hàng.
Hầu hết dựa vào quan hệ và niềm tin trong giao dịch.
Đối với các cái hiệu cầm đồ và các cái cửa hàng cầm cố cho vay.
Thì là đề nghị là kiểm tra các cái thông tin.
Trên chứng minh nhân dân, căn cước công dân để kiểm tra xác thực có đúng là con người đó không.
Nếu như tài sản, những cái giấy tờ giả thì là sau này quá trình mà cầm cố và cho vay.
Thì là sẽ khó thu hồi và làm cho công tác điều tra là rất là khó khăn.
Trong quá trình thu giữ tài sản và xác định tội phạm.
Việc sử dụng giấy tờ giả để thế chấp, cầm cố diễn ra khá phổ biến trên địa bàn cả nước.
Vì vậy các cá nhân tổ chức kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, tránh tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Công an huyện Yên Thành cũng thông báo.
Những ai là bị hại liên quan đến vụ án Lê Xuân Thế?
Thì nhanh chóng trình báo để phối hợp giải quyết.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Kết thúc 10 tháng, nhưng ngành dầu khí đã hoàn thành khai thác.
Với tổng sản lượng dầu trong và ngoài nước trên 9 triệu tấn.
Vượt 3% kế hoạch cả năm hai nghìn hai mươi.
cả năm hai nghìn hai mươi hai
Góp phần quan trọng vào GDP của quốc gia.
Và thu ngân sách nhà nước năm nay.
Đối với kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Tổng doanh thu đạt trên 780 tỷ đồng.
Vượt 40% kế hoạch cả năm.
Và tăng 56% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Nộp ngân sách nhà nước.
Toàn Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Đã hoàn thành kế hoạch cả năm trước 6 tháng.
Đạt trên 112 tỷ đồng.
Vượt 74% kế hoạch năm.
Để đảm bảo nguồn nguyên liệu.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Đã chỉ đạo công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Cùng với các đơn vị khai thác dầu thô.
Thuộc tập đoàn.
Lên phương án bổ sung khẩn cấp nguồn nguyên liệu.
Từ các nguồn dầu thô sản xuất trong nước.
để duy trì liên tục công suất một trăm mười hai
112% trong thời gian tới.
trong tháng mười một và tháng mười hai
Sẽ đưa ra thị trường trên 1,4 triệu mét khối xăng dầu.
Các loại cho 20 thương nhân đầu mối.
Có hợp đồng với nhà máy.
Trong đó, ưu tiên nhu cầu mua hàng.
Của doanh nghiệp đã và đang nhập khẩu xăng dầu.
Để hỗ trợ bù đắp chi phí.
Theo báo cáo bán hàng từ Hiệp hội.
Các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA.
Doanh số bán hàng của toàn thị trường.
Trong tháng 10 đạt 36.560 xe.
Tăng 9,3% so với tháng 9 năm 2022.
Và tăng tới 22,7% so với cùng kỳ tháng 10 năm ngoái.
Trong tháng 10 năm 2024.
Danh sách 10 xe bán chạy nhất trên thị trường.
Đã có sự xáo trộn đáng kể.
Về thứ tự.
Ford Ranger đã bất ngờ vươn lên.
Ngôi vị đầu bảng trong danh sách 10 ô tô bán chạy.
Với 2.394 chiếc.
Xếp ở vị trí thứ hai trong danh sách này.
Là Toyota Vios.
Đã bán được 2.197 xe.
Ở vị trí thứ ba và thứ tư lần lượt.
Là 2.089 xe.
79 xe. Thưa quý vị, 28 đội quản lý thị trường của Hà Nội đã ra quân kiểm tra hơn 100 cây xăng và 10 doanh nghiệp kinh doanh phân phối xăng dầu trên địa bàn. Theo đó thì hầu hết các cây xăng đều mở cửa bán hàng, không phát hiện trường hợp nào bán nhỏ giọt. Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu, phối hợp chặt chẽ với Sở Công Thương và lực lượng chức năng, ký biên bản cam kết với các thương nhân đầu mối và thương nhân phân phối trên địa bàn.

Đồng thời xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm, kiến nghị thu hồi giấy phép.
Áp dụng hình thức xử phạt bổ sung biện pháp khắc phục hậu quả theo quy định.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, trước tình hình khan hiếm xăng dầu và nhiều cây xăng phải đóng cửa.
Người dân chật vật đi mua xăng tại các cây tự phát.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành văn bản thực hiện công điện của Thủ tướng.
Về việc quản lý, điều hành mặt hàng xăng dầu, trong đó Hà Nội đã ra chỉ đạo dẹp bỏ tình trạng này.
Nội dung công văn nêu rõ những ngày vừa qua, lợi dụng nhu cầu mua xăng dầu của người tiêu dùng tăng cao.
Xuất hiện tình trạng mua bán xăng dầu qua các bình can, chai và lọ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng tại một số điểm bán xăng dầu tự phát trên một số tuyến đường.
Ở địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu các cơ quan ban ngành chủ động vào cuộc quyết liệt.
Nhằm giải quyết triệt để hoạt động bán xăng dầu tự phát bằng các chai lọ, bình can.
Trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng kinh doanh xăng dầu trái phép.
Các điểm bán xăng dầu tự phát nhằm trục lợi gây bất ổn thị trường xăng dầu.
Có nguy cơ cao gây ra cháy nổ, mất an ninh trật tự, cảnh quan đường phố và an toàn giao thông cho người đi đường.
Thời gian qua trên địa bàn Hà Tĩnh liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên không gian mạng dưới nhiều hình thức tinh vi, xảo quyệt, gây thiệt hại hàng tỷ đồng của người dân.
Thực hiện phương châm lấy đấu tranh làm trung tâm, phòng ngừa làm chủ đạo.
Vừa qua, Công an Hà Tĩnh đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn đến tận từng hộ dân trên địa bàn, ghi nhận sau của phóng viên thời sự.
Do thiếu hiểu biết về các phương thức thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng trên không gian mạng.
Vừa qua, chị Nguyễn Thị Hòa, sinh năm 1980, trú tại địa bàn xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị các đối tượng thông qua mạng xã hội Facebook lừa đảo chiếm đoạt số tiền 120 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo, lực lượng công an huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh đã khẩn trương vào cuộc.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bắt giữ thành công ba đối tượng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền nói trên.

Giúp gia đình, giúp đỡ gia đình nhất chị bắt đối tượng mà lấy lại tiền cho gia đình. Theo thống kê từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh xảy ra 38 vụ liên quan.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Từ công tác điều tra khám phá các vụ án, lực lượng chức năng xác định một trong những nguyên nhân cơ bản.
Tạo điều kiện cho loại tội phạm này gia tăng xuất phát từ chính sự thiếu hiểu biết của người dân.
Về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng dẫn đến dễ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Đội cảnh sát hình sự là chủ công đã.

nhưng tổ chức tuyên truyền tập trung tại các địa bàn huyện thạch hà
Tổ chức tuyên truyền tập trung tại các nhà văn hóa thôn, tuyên truyền lồng ghép vào các cuộc hội họp, sinh hoạt, phát, dán pano, áp phích.
Và đặc biệt, cán bộ chiến sĩ đã trực tiếp đi từng ngõ, gõ từng nhà, đến từng hộ dân để tuyên truyền với mong muốn.
Người dân được trang bị đầy đủ các kiến thức cần thiết, từ đó có ý thức cảnh giác để tự bảo vệ tài sản của bản thân và gia đình. Cá nhân bản thân.